Trong năm 2019, Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 97% cán bộ công chức hoàn thành tốt nhiệm vụ trở lên.
Chất lượng đánh giá phân loại phản ánh chính xác tinh thần nhận thức và năng lực chuyên môn của cán bộ, công chức, viên chức.
Thành phố Hồ Chí Minh có gần 120.000 cán bộ, công chức, viên chức được đánh giá phân loại năm 2019.
Được đánh giá phân loại năm 2019. Kết quả có hơn 97,5% xếp loại hoàn thành tốt nhiệm vụ trở lên.
Hoàn thành nhiệm vụ nhưng còn hạn chế về năng lực là 2,24% và 0,25% là không hoàn thành nhiệm vụ.
Đây là tiền đề tốt để tp hcm tiếp tục thực hiện các mục tiêu nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã đề xuất Bộ Nội vụ nghiên cứu, kiến nghị Thủ tướng xem xét.
Hoàn thiện bộ tiêu chí về đánh giá, phân loại.
Cán bộ, công chức, viên chức có tính định lượng, gắn với thang điểm cụ thể.
Có độ phân hóa cao nhằm nâng cao chất lượng đánh giá, phân loại, giảm thiểu tình trạng hình thức.
Thiếu chính xác trong triển khai thực hiện.